Đêm ngày 5 tháng 5, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng đoàn công tác liên ngành của các bộ ngành trung ương.
Và thành phố Hồ Chí Minh đã có chuyến thị sát kiểm tra hoạt động sản xuất kinh doanh và đảm bảo an toàn thực phẩm.
Tại chợ đầu mối Bình Điền trên địa bàn quận 8. Đây là chợ đầu mối nông thủy hải sản hàng đầu của thành phố Hồ Chí Minh.
Từ gần 12 giờ đêm mùng 5 tháng 5 đến rạng sáng ngày mùng 6 tháng 5, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã dành nhiều thời gian.
Cùng đoàn công tác đến từng khu vực kinh doanh của chợ đầu mối Bình Điền.
Ban quản lý chợ Bình Điền cho biết, hiện tổng lượng hàng hóa nhập về chợ đầu mối bình quân 2.500 tấn một ngày đêm.
Với giá trị giao dịch từ 82 đến 87 tỷ đồng một đêm.
Thị sát khu vực chuyên kinh doanh thủy hải sản, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã kiểm tra một số mặt hàng.
Tại chợ như tôm cá. Sau đó, Phó Thủ tướng cùng đoàn công tác tiếp tục đến các khu vực thịt tươi sống.
Rau củ quả là những mặt hàng chủ lực của chợ. Phó Thủ tướng cũng đã trực tiếp trao đổi với các tiểu thương.
Về việc đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm, chất lượng sản phẩm cũng như việc cần nâng cao trách nhiệm.
Nhận thức về đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm, thực hiện các cách làm hàng, quy trình bảo quản.
Để đảm bảo an toàn thực phẩm cho người tiêu dùng. Qua buổi thị sát, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá.
Đề án truy xuất nguồn gốc thực phẩm mà thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai bước đầu phát triển rất tốt.
Đây là mô hình cần tiếp tục được nhân rộng.